Sau 16 ngày làm việc khẩn trương, khoa học, dân chủ và trách nhiệm cao, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 đã hoàn thành toàn bộ chương trình đề ra.
Trong phiên làm việc sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Quốc hội khóa 15 đã bế mạc kỳ họp thứ hai.
Tại phiên bế mạc, Quốc hội đã thông qua nghị quyết kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 với đa số phiếu tán thành. Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, kỳ họp thứ hai diễn ra trong bối cảnh dịch COVID-19 ở nước ta cơ bản được kiểm soát, nhưng vẫn đang diễn biến phức tạp và khó lường. Trước
tại phiên bế mạc quốc hội khóa mười năm với đa số phiếu tán thành
Rất cao về các nội dung, thời gian, chương trình cũng như cách thức tổ chức kỳ họp. Không khí làm việc của Quốc hội sôi nổi, các vị đại biểu Quốc hội đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trí tuệ, xây dựng vào các nội dung của chương trình kỳ họp.
Có thể nói thành công của kỳ họp lần này tiếp tục khẳng định những bước tiến quan trọng trong việc xây dựng một Quốc hội chủ động, trí tuệ, đoàn kết, đổi mới và trách nhiệm.
Một quốc hội ngày càng gần dân chủ.

Có dấu hiệu tăng nhanh, trong đó nhiều ổ dịch mới bùng phát tại các cơ sở sản xuất, thương mại và trường học, cho thấy tình hình dịch trong nước vẫn diễn biến phức tạp, khó lường, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát mạnh trở lại.
Quốc hội giao Chính phủ trên cơ sở tổng kết công tác phòng chống dịch thời gian qua, kinh nghiệm quốc tế và những bài học đắt giá đúc kết được, nâng cao năng lực phân tích dự báo để khẩn trương hoàn thiện, ban hành và tổ chức triển khai hiệu quả, thông suốt, thống nhất chiến lược tổng thể về phòng chống dịch.

Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Lê Tiến Châu cho biết, các đơn vị địa phương cần sớm chủ động xây dựng kế hoạch.
Chỉ đạo đảm bảo các điều kiện về cơ sở vật chất, an ninh trật tự, an toàn phòng chống dịch.
Lưu ý việc tổ chức lễ tưởng niệm phải trang nghiêm, trang trọng và tiết kiệm.
Tại các đơn vị cấp quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương như Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Đà Nẵng, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Và các tổ chức tôn giáo cũng có thể lựa chọn hình thức phù hợp để tổ chức hoạt động tưởng niệm.
Đây là hoạt động nhằm thể hiện sự chia sẻ, động viên của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trước những mất mát đau thương của các gia đình có người thân tử vong và cán bộ chiến sĩ hy sinh vì dịch bệnh COVID-19.
Qua đó lan tỏa tình nhân ái cộng đồng, tiếp tục động viên tinh thần các lực lượng tuyến đầu.
Và nâng cao ý thức trách nhiệm của nhân dân trong tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khi phát biểu tại Hội nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã nhấn mạnh.
Để thực hiện cho bằng được mục tiêu xây dựng và củng cố vững chắc khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Theo nghị quyết Đại hội 13 đề ra.
Một trong những yêu cầu quan trọng trước hết là đề cao trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Đối với hoạt động của Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội trong cơ chế.
Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ.
Qua thực tiễn, việc giải quyết tốt mối quan hệ giữa các chủ thể này đã được cụ thể hóa.
Được vận dụng linh hoạt, sáng tạo và tạo được sự đồng thuận trong toàn xã hội.
Là khu đô thị mới chỉ với hơn 100 hộ dân, tổ dân phố tại đây cũng chỉ mới được thành lập hơn 2 năm.
Thế nhưng rất nhiều hoạt động xây dựng đời sống văn hóa mới ở khu dân cư sau khi được phát động.
Đã nhận được sự đồng thuận ủng hộ rất lớn của người dân.
Đơn cử như việc xây dựng nội dung và đăng ký.
Chỉ tiêu gia đình văn hóa năm 2022.
Việc thống nhất phương án được thực hiện bằng cách lấy ý kiến.
Đóng góp một cách dân chủ, công khai.
Tôi thấy rằng cái việc mà tập trung được thì nó rất là khó.
Thông qua các hình thức tuyên truyền như thế thì tôi thấy là nó rất là tốt.
Chúng tôi đều lấy ý kiến của nhân dân hết.
Chúng tôi lấy ý kiến và đạt được cái sự đồng thuận.
Lúc đó chúng tôi sẽ ra cái phương án để thực hiện.
Tổ chức thực hiện.
Như thế là người dân cảm thấy thoải mái và người ta sẽ vui vẻ.
Người ta cùng nhau để thực hiện hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của chính bản thân các gia đình.
Để đạt được cái gia đình văn hóa.
Đây là kết quả khi nhân dân hiểu về vai trò làm chủ đối với các công việc chung.
Mà từ đó chủ động tự giác tham gia.
Điều này đã thể hiện rõ vị trí nhân dân chính là trung tâm.
Khẳng định tính ưu việt trong xây dựng chế độ dân chủ xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Một chế độ xã hội dân là chủ và dân làm chủ.
Đại hội 13 đã nêu và bổ sung thêm những cái nguyên tắc đó là nhân dân làm chủ.
Nhưng mà cụ thể hóa là dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra và dân thụ hưởng.
Thì có nghĩa rằng là mọi cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Phải xuất phát thực sự là từ cái ý chí, cái mong đợi, cái nguyện vọng.
Cái nhu cầu và cái lợi ích của nhân dân.
Thế thì hiện nay là chúng ta thực hiện cái nguyên lý này thông qua cái cơ chế là hệ thống thể chế, đó là Mặt trận Tổ quốc.
Các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Công tác là gần dân, sát dân, hiểu dân, học dân như Bác Hồ nói sẽ tốt hơn.
Nhưng cũng phải nói một điều này, muốn làm cái đó trong cơ chế đảng lãnh đạo nhà nước.
Quản lý nhân dân làm chủ thì các cấp ủy Đảng phải đổi mới phương thức lãnh đạo đối mặt trận.
Để gì? Để mặt trận sâu sát hơn.
Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội đóng góp vai trò quan trọng.
Bên cạnh việc đổi mới, đa dạng hóa tổ chức hoạt động, hình thức để nhân dân làm chủ.
Cũng phải thẳng thắn nhìn nhận, có nơi có lúc hoạt động vẫn còn nảy sinh nhiều nhược điểm, đôi khi mang nặng hình thức.
Vì vậy, nhiều yêu cầu được đặt ra đối với việc đổi mới, nâng cao chất lượng hoạt động của công tác mặt trận.
Đây cũng là nội dung được người đứng đầu Đảng ta nhấn mạnh khi làm việc với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên cần làm tốt hơn nữa.